Thưa quý vị và các bạn, lại vừa xảy ra một vụ cháy tại quán karaoke ở huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vào tối ngày hôm qua.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đã kịp thời dập tắt hoàn toàn đám cháy sau hơn 1 giờ đồng hồ, triển khai lực lượng tới hiện trường.
Khoảng 18 giờ, ngọn lửa bùng lên từ cơ sở karaoke Yến Nhi, sau đó lửa lan sang nhiều phòng của cơ sở trên.
Thời điểm này, người dân gần khu vực trên đã dùng các vật dụng tại chỗ để chữa cháy nhưng bất thành.
Vì lối lên các tầng của quán karaoke nhỏ, trong khi ngọn lửa cháy bên trong rất lớn và khói tỏa xuống các tầng dưới mù mịt.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Đồng Nai.
Công an thành phố Biên Hòa và công an huyện Trảng Bom đã điều động hàng chục xe chữa cháy chuyên dụng cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn phải đục tường hai bên hông quán để tiếp cận vào bên trong.
Động khí tài di chuyển lăn vòi lên đường cầu thang bộ để tiếp cận cái khu vực phòng bị cháy ở cái lầu 3 và đồng thời là tiến hành một mũi tấn công.
là khói đuster của các cơ khí về trong
Đeo các cái bình mặt nạ dưỡng khí, thiết bị bảo hộ an toàn và tổ chức tìm kiếm tất cả các cái phòng hát karaoke ở các tầng khác nhau.
Và tổ chức tìm kiếm liên tục và đến một thời điểm, đến thời điểm kết luận là không có người mắc kẹt trong đám cháy. Đến 19.
Giờ thì vụ cháy được dập tắt hoàn toàn.
Lực lượng công an đã tiến hành phong tỏa hiện trường để khám nghiệm điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Bước đầu xác định không có thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi nhiều phòng hát karaoke cùng nhiều tài sản bên trong.
Nguyên nhân ban đầu được nhận định có thể do chập điện.
Lập nhiều tài khoản Facebook ảo và kết bạn với nhiều nam thanh niên, lợi dụng lòng tin để mua bán rồi đồng thời chiếm đoạt luôn số tiền giao dịch.
Đối tượng Nguyễn Hoàng Giang đã bị công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu tháng 7 năm 2021.
Giang đã lập tài khoản ảo lấy tên là Mai Linh Nhi để kết bạn với chủ tài khoản Facebook Tân Lê.
Qua nhiều lần nhắn tin trò chuyện trên mạng xã hội, biết Tân có tình cảm với mình, Giang đã hỏi mượn máy tính xách tay để làm dự án truyền thông, nhưng thực chất là đem đi cầm cố.
Tại cơ quan điều tra, Giang khai nhận với thủ đoạn tương tự đã lập thêm một tài khoản Facebook ảo nữa, cùng lúc nhắn tin với thêm một bị hại.
Giang đã mượn thêm máy ảnh đem đi cầm cố và sau đó chặn liên lạc.
Tòa án Nhân dân huyện Lạc Dương vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án hình sự sơ thẩm đối với 4 bị cáo về tội hủy hoại rừng.
Theo cáo trạng, bốn bị cáo đã sử dụng cưa để cưa hạ các cây rừng nhằm lấn chiếm đất làm nông nghiệp, hủy hoại gần 12.000 m hai đất rừng.
Theo kết luận của Hội đồng định giá tài sản Ủy ban nhân dân huyện Lạc Dương, diện tích đất rừng bị hủy hoại trên là rừng lá rộng thuộc đối tượng rừng phòng hộ có trị giá trên 200 triệu đồng. Hội đồng.
Xét xử tuyên phạt các bị cáo Cơ Sá Po, Lơ Mu Ha Joen, Lơ Mu Ha Juin mỗi bị cáo 5 năm tù giam.
Bị cáo Lơ Mu Ca Dệt 36 tháng tù cho hưởng án treo, thời gian thử thách là 60 tháng kể từ ngày tòa tuyên án.
Vào chiều ngày 11 tháng 9, theo thông tin từ Công an tỉnh Bình Dương, toàn bộ 32 nạn nhân tử vong trong vụ cháy quán karaoke An Phú xảy ra vào ngày 6 tháng 9 tại.
Phường An Phú, thành phố Thuận An đã được nhận dạng, xác định được danh tính và bàn giao cho gia đình mai táng. Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được xác định là do chập điện.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra xác định nguyên nhân của vụ cháy là do chập điện trên tầng 2 của cơ sở.
Do cơ sở thiết kế xây dựng với nhiều vật liệu dễ cháy nên đám cháy bùng phát nhanh, rất khó khăn cho công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Đến nay, tất cả 32 nạn nhân tử vong trong đám cháy hiện đã xác định được danh tính và bàn giao cho gia đình mai táng.
Bảy người bị thương, có 15 người bị thương nhẹ đã xuất viện, hai người bị thương nặng vẫn điều trị tại bệnh viện.
Bên cạnh việc điều tra làm rõ vụ án, công an các đơn vị địa phương khẩn trương ra quân kiểm tra, chấn chỉnh những tồn tại thiếu sót.
Xử lý nghiêm các cơ sở, gia đình, cá nhân kinh doanh ngành nghề có điều kiện về an ninh trật tự.
Tuyên truyền nâng cao tinh thần cảnh giác, ý thức chấp hành nghiêm pháp luật về an toàn phòng cháy chữa cháy trong nhân dân.
Theo đó, qua 2 ngày triển khai, các lực lượng đã tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn, kiểm tra 128 cơ sở kinh doanh karaoke.
Nhà hàng trên địa bàn tỉnh, xử phạt vi phạm hành chính 70 cơ sở với tổng số tiền hơn 980 triệu đồng, tạm đình chỉ hoạt động 8 cơ sở.
Còn về vụ cháy căn nhà trên địa bàn xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành.
Làm ba người trong một gia đình thương vong.
Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với các đơn vị liên quan khẩn trương tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra làm rõ nguyên nhân.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo cháy, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sau 30 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, không để xảy ra cháy lan ra xung quanh.
Vụ cháy đã khiến một bé gái 7 tuổi tử vong, hai người lớn còn lại đang được cấp cứu tại bệnh viện.
vụ cháy đã khiến một bé gái bảy tuổi tử vong hai người lớn còn lại đang được cấp cứu tại bệnh viện
Tuy nhiên do bị thương nặng, một nạn nhân có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Yên Bái đã tử vong tại bệnh viện.
Vụ tai nạn khiến giao thông trên tuyến bị ùn tắc, xe ô tô con hư hỏng nặng.
Kiểm tra nồng độ cồn, bước đầu cho thấy lái xe ô tô khách không vi phạm nồng độ cồn.
Người điều khiển xe ô tô con chưa có kết quả kiểm tra nồng độ cồn do đang đi cấp cứu trong bệnh viện.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra và làm rõ.
Tiếp tục giảm một số khoản phí lệ phí giao thông.
Vận tải, thông tin chi tiết sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây. Bộ Tài chính vừa hoàn thiện dự thảo thông tư quy định mức thu một số khoản phí, lệ phí trong lĩnh vực giao thông vận tải. Theo đó, phí trọng tải tàu thuyền và phí bảo đảm hàng hải, lệ phí ra vào cảng biển.
Đối với hoạt động hàng hải nội địa, dự kiến bằng 80% mức thu hiện hành. Phí sử dụng kết cấu hạ tầng đường sắt bằng 50% mức thu phí quy định mức thu, chế độ thu, nộp phí sử dụng kết cấu hạ tầng đường sắt. Đối với lệ phí ra vào cảng, bến thủy nội địa, phí trình báo đường thủy.
Bộ Tài chính đề xuất mức thu mới bằng 50% mức thu hiện hành.
Mức giảm này có hiệu lực từ khi thông tư ban hành đến ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cho biết.
Đường sắt áp dụng nhiều mức giảm giá vé tập thể trên các đoàn tàu để thu hút khách sau cao điểm vận tải mùng 2 tháng
Cụ thể, hành khách mua vé tập thể được giảm giá tùy theo số lượng khách trong đoàn và thời gian mua trước ngày đi tàu.
Mức giảm giá lên đến 14% cho đoàn khách từ 101 người trở lên.
Đường sắt cũng áp dụng chính sách giảm giá 10% vé lượt về khi hành khách mua vé khứ hồi.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội giao Sở Giáo dục và Đào tạo.
Nghiên cứu tích hợp các trò chơi dân gian vào chương trình thể chất tại bậc phổ thông.
Theo đó, thành phố yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp cùng các đơn vị liên quan.
Sân khấu hóa học đường với các tác phẩm văn học, sự kiện lịch sử.
Nhằm bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống, tạo sân chơi lành mạnh.
Giải quyết vấn đề thiếu không gian sinh hoạt thể thao ở các khu vực nội thành.
Cùng với đó, tại chương trình giáo dục thể chất, Sở cũng được giao nghiên cứu.
Biên soạn chương trình tích hợp các trò chơi dân gian để nâng cao thể lực và sức khỏe học sinh Hà Nội.
Đồng thời chú trọng giáo dục phẩm chất, nhân cách và văn hóa cho học sinh.
Thưa quý vị và các bạn, năm học 2022-2023 đã chính thức bắt đầu được hơn một tuần.
Thế nhưng tại nhiều trường học địa phương thì còn xảy ra tình trạng thiếu giáo viên.
Gây khó khăn trong việc triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới năm 2000.
Điều này không chỉ xảy ra ở các trường miền núi mà ngay cả tại các trường đồng bằng và thành phố.
Không có biên chế, nhiều trường đành phải thuê giáo viên hợp đồng.
Nhưng cũng rất khó để có thể đủ số lượng giáo viên cần thiết.
Sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
dù đến tuổi nghỉ hưu nhưng do trường thiếu giáo viên

mục giảng để tiếp tục công hiến với nghề
Giảng. Năm học này, trường tiểu học Lê Quý Đôn đang thiếu 15% số giáo viên.
Giải pháp tạm thời đưa ra là vận động giáo viên về hưu.
Tiếp tục đứng lớp, đáp ứng đủ yêu cầu tối.
Thiểu cho chương trình mới.
Tôi đã cố gắng là chủ động chuẩn bị nguồn nhân lực.
Bằng cách là hợp đồng với những giáo viên trẻ có trình độ và năng lực.
Đồng thời cũng sử dụng những thầy cô giáo đã có tuổi về hưu.
Chương trình giáo dục phổ thông mới lớp 10 năm nay.
Có thêm môn mỹ thuật và âm nhạc.
Học sinh đăng ký thì có, thế nhưng do thiếu giáo viên.
Một số trường trung học phổ thông đã phải loại bỏ môn học này.
Hiện tại chưa có cái phòng để mà dạy âm nhạc.
Mà cái phòng dạy âm nhạc thì yêu cầu đầu tư khá là lớn.
Và cái nhu cầu học của học sinh thì cũng chưa biết là sử dụng các cái nhạc cụ gì.
Theo số liệu thống kê, trong 10 năm từ năm 2012 đến 2017.
Tính riêng bậc phổ thông, học sinh tăng hơn 21%.
Còn giáo viên lại giảm hơn 4%.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi sáu
Bộ Chính trị giao bổ sung gần 66.000 biên chế giáo viên.
Riêng năm học 2022 2023 là gần 28.000.
Tuy nhiên, điều này đang gặp khó về nguồn tuyển.
Lâu dài thì phải có cái kế hoạch, có những cái tổng thể để giải quyết được vấn đề này.
Thông qua cơ sở dữ liệu về nhu cầu về giáo viên, về nhà giáo.
Cũng như là cái điều kiện phát sinh trường lớp.
Và tăng số lượng học sinh theo từng năm.
Phải có dự đoán xa hơn để giải quyết được vấn đề này.
Năm học mới đã bắt đầu.
Những khó khăn của ngành giáo dục vẫn còn đó.
Nhưng các trường đều đang cố gắng nỗ lực vì học sinh của mình.